Các địa phương của tỉnh Phú Yên đang tập trung đề xuất Ủy ban Nhân dân tỉnh giải pháp khoan đào thêm giếng mới để khắc phục việc thiếu nước sinh hoạt.
Theo dự báo cho hơn 10.000 hộ dân trong mùa nắng nóng kỷ lục năm nay.
Trước mắt tỉnh Phú Yên sẽ chỉ hỗ trợ cho những địa bàn có thể giải quyết rứt điểm tình trạng khan hiếm nước bằng phương pháp khoan giếng.
Chở nước và xây các bể chứa nước công cộng. Đối với những vùng cần đầu tư những đập dâng nhỏ để tạo ra nguồn nước sinh hoạt cho người dân.
Ủy ban nhân dân tỉnh sẽ thống kê, giả soát, đưa vào đầu tư công trung hạn giai đoạn hai nghìn hai mươi một.